Sử dụng bom xăng để giải quyết mâu thuẫn, ba đối tượng vừa bị lực lượng công an tỉnh Bình Định bắt giữ để điều tra.
Đây là nhà của ông Bùi Quốc Thành, chú thị trấn Vân Canh, huyện Vân Canh, cũng chính là hiện trường của vụ ném bom xăng xảy ra vào khuya ngày 18 tháng 6.
Lúc này gia đình ông Thành đang ngủ trong nhà thì bất ngờ nghe có tiếng nổ lớn, đồng thời lửa xuất hiện bao trùm toàn bộ mặt trước sân nhà.
Xung quanh đám cháy lại có nhiều xe máy và các vật dụng khác dễ bắt lửa.
Nếu không phát hiện và dập tắt kịp thời thì hậu quả thật khó lường.
Nhận tin báo, công an huyện Vân Canh đã nhanh chóng tiến hành khám nghiệm hiện trường, thu thập các dấu vết cùng một số vật chứng có liên quan.
Đồng thời khai thác hình ảnh trích xuất từ camera của gia đình ông Bùi Quốc Thành cùng một số thông tin từ người dân xung quanh để nhanh chóng điều tra làm rõ vụ án.
Sau khi tiếp nhận thông tin thì cơ quan điều tra đã đưa ra các giả thuyết và nhắm hướng đến là nghi vấn về.
Cái sự mâu thuẫn trong đời sống xã hội của người nhà nạn nhân.
Thông qua đó là đã rà soát được đối tượng nghi vấn.
Do đó thì ngay trong đêm ngày 19 tháng 6 thì cơ quan điều tra đã truy tìm và triệu tập đối tượng đến cơ quan điều tra để làm việc.
Và đến 3 giờ sáng ngày 20 tháng 6 thì cơ bản đã làm việc được tất cả các đối tượng.
ba giờ sáng ngày hai mươi tháng sáu công an huyện vân canh đã làm rõ và bắt khẩn cấp ba đối tượng manh động
Công an huyện Vân Canh đã làm rõ và bắt khẩn cấp ba đối tượng manh động.
Thực hiện hành vi ném bom xăng vào nhà ông Bùi Quốc Thành. Đó là Nguyễn Phi Hùng, Lê Văn Thảo và Nguyễn Văn Em.
Theo điều tra ban đầu, Nguyễn Phi Hùng từng là con rể của ông Bùi Quốc Thành.
Và trong khoảng thời gian gần đây, hai bên có xảy ra mâu thuẫn trong sinh hoạt gia đình.

Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vân Canh đã ra quyết định tạm giữ ba đối tượng trên về hành vi giết người.